Tòa án đã triệu tập bà Nguyễn Phương Hằng đến phiên tòa phúc thẩm, tuy nhiên bà Hằng đã xin vắng mặt.
Theo kế hoạch, ngày 11 tháng 3, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm sẽ đưa ra xét xử phúc thẩm vụ án.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Do bà Nguyễn Phương Hằng, giám đốc công ty cổ phần Đại Nam cùng bốn đồng phạm thực hiện.
Phiên xử này được mở do bốn đồng phạm của bà Nguyễn Phương Hằng gồm Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật.
Cựu giảng viên trường Đại học Luật tp hcm, Nguyễn Thị Mai Nhi, cựu trợ lý của bà Hằng, Lê Thị Thu Hà.
Cựu nhân viên Công ty Cổ phần Đại Nam; Huỳnh Công Tân, cựu trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam.
Và hai người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan vụ án là Đinh Thị Lan, Đinh Thị Hàng Ni kháng cáo.
Dù không kháng cáo, nhưng bà Nguyễn Phương Hằng cũng được triệu tập.
Song, trước phiên xử này, bà đã có đơn xin xét xử vắng mặt.
Bà Hằng đang chấp hành bản án 3 năm tù giam mà Tòa án Nhân dân tp Hcm khi xét xử sơ thẩm vụ án đã tuyên.
Trước đó, ngày 1 tháng 3 vừa qua, bà Nguyễn Phương Hằng cũng có đơn xin vắng mặt tại phiên xét xử.
Cho bị cáo Đặng Thị Hàng Ni về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử sơ thẩm đã tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù đối với bị cáo Hàn Ni.